Trong phần tin quốc tế, Mỹ áp đặt trừng phạt các công ty có liên quan tới Iran.
ASEAN nhất trí công nhận lẫn nhau về các sản phẩm ô tô.
Thưa quý vị và các bạn, ngày 19 tháng 7 năm 2019 tại Hà Nội.
Dưới sự chủ trì của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Bộ Chính trị họp xem xét thi hành kỷ luật đối với đồng chí Vũ Văn Ninh.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng Chính phủ.
Nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bộ Chính trị nhận thấy.
Với cương vị Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ban Cán sự Đảng Chính phủ.
Phó Thủ tướng Chính phủ phụ trách lĩnh vực đổi mới doanh nghiệp.
Từ tháng 8 năm 2011 đến tháng 4 năm 2016, đồng chí Vũ Văn Ninh đã ký các văn bản.
Đồng ý cho giảm và thoái toàn bộ vốn nhà nước tại Công ty Cổ phần Cảng Quy Nhơn.
Bán phần vốn nhà nước hiện có tại công ty cổ phần Cảng Quảng Ninh.
Đồng ý chủ trương để Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa sau khi nhận chuyển giao.
Công ty cổ phần Cảng Nha Trang tiếp tục được thoái vốn nhà nước theo hướng.
Nhà nước không nắm giữ cổ phần chi phối, đồng ý chủ trương cổ phần hóa công ty mẹ.
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam, doanh nghiệp này không thuộc đối tượng cổ phần hóa.
Đồng ý chủ trương cổ phần hóa 10 đoạn quản lý đường thủy nội địa.
Đây là các đơn vị sự nghiệp kinh tế chưa được quy định cổ phần hóa.
Nội dung những văn bản đồng chí Vũ Văn Ninh đã ký nêu trên trái với kết luận của Bộ Chính trị.
Và nghị định của Chính phủ về cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước gắn với tái cơ cấu doanh nghiệp nhà nước.
Với cương vị Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Tài chính.
Kiêm Chủ tịch Hội đồng Quản lý Bảo hiểm xã hội Việt Nam giai đoạn từ tháng 7 năm 2006 đến năm 2013.
Đồng chí Vũ Văn Ninh đã thiếu trách nhiệm lãnh đạo, chỉ đạo, kiểm tra giám sát.
Vi phạm luật bảo hiểm xã hội, nghị định của chính phủ quy định chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn.
Và cơ cấu tổ chức của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Để hai tổng giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam năm 2008, 2009 vi phạm nghiêm trọng các quy định của pháp luật.
Trong việc ký các hợp đồng cho công ty cho thuê tài chính 2 là tổ chức tín dụng phi ngân hàng.
Thuộc Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam vay 1.010 tỷ đồng.
Đến nay, công ty cho thuê tài chính 2 đã phá sản.
Làm cho nhà nước thiệt hại lớn số tiền gốc và tiền lãi.
Hai lãnh đạo Bảo hiểm xã hội Việt Nam và nhiều cán bộ, đảng viên liên quan bị khởi tố để điều tra hình sự.
Vi phạm khuyết điểm của đồng chí Vũ Văn Ninh là nghiêm trọng, làm thiệt hại rất lớn tiền của nhà nước.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và cá nhân đồng chí.
Gây dư luận xấu, cần phải thi hành kỷ luật nghiêm minh theo quy định của Đảng.
Quá trình kiểm điểm, đồng chí Vũ Văn Ninh đã nhận thức rõ trách nhiệm cá nhân về các vi phạm.
Khuyết điểm trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được phân công.
Căn cứ quy định số 102 ngày 15 tháng 12 năm 2017 của Bộ Chính trị về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm và quá trình công tác, cống hiến.
Đóng góp của đồng chí đối với Đảng, Nhà nước.
Bộ Chính trị quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Vũ Văn Ninh bằng hình thức cảnh cáo.
Bộ Chính trị yêu cầu cấp có thẩm quyền xử lý kỷ luật về hành chính đối với đồng chí Vũ Văn Ninh.
Tương ứng với xử lý kỷ luật về Đảng.
Chuyển sang một thông tin tiếp theo.
Chiều nay, tỉnh Đắk Lắk đã công bố quyết định của Bộ Chính trị về công tác cán bộ, đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, thay mặt Bộ Chính trị, đồng chí Phạm Minh Chính đã trao quyết định của Bộ Chính trị.
Về việc phân công đồng chí Bùi Văn Cường, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
thôi giữ chức bí thư đảng đoàn tổng liên đoàn lao động việt nam nhiệm kỳ hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi ba
Điều động chỉ định đồng chí tham gia Ban Chấp hành, Ban Thường vụ.
và giữ chức bí thư tỉnh nguy đắk lắc nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Cũng tại hội nghị, thay mặt Bộ Chính trị, đồng chí Phạm Minh Chính trao quyết định của Bộ Chính trị.
Về việc phân công đồng chí Trần Quốc Cường, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Tỉnh ủy Đắk Lắk.
Thôi tham gia Ban chấp hành, Ban thường vụ và thôi giữ chức Phó Bí thư Tỉnh ủy Đắk Lắk.
Nhiệm kỳ 2015-2020, điều động bổ nhiệm đồng chí giữ chức Phó trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Hướng tới kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, hôm nay tại tỉnh Thái Nguyên.
Đoàn của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội do đồng chí Đào Ngọc Dung.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội làm trưởng đoàn.
Đã đến dâng hương tại di tích lịch sử quốc gia 27 tháng 7 và khu di tích lịch sử quốc gia.
Thanh niên xung phong đại đội 915, đội 91 Bắc Thái.
Đoàn đã đến dâng hương, đặt lễ viếng các anh hùng liệt sĩ tại di tích lịch sử quốc gia 27 tháng 7.
Tại thị trấn Hùng Sơn, huyện Đại Từ. Cách đây 72 năm, đây là nơi công bố bức thư của.
Chủ tịch Hồ Chí Minh, đánh dấu sự ra đời Ngày Thương binh Liệt sĩ Việt Nam.
Trong không khí linh thiêng, đồng chí Đào Ngọc Dung và các.
Thành viên trong đoàn đã trang trọng đặt vòng hoa mang dòng chữ.
Đời đời ghi nhớ công ơn các anh hùng liệt sĩ, dâng hương thành kính tưởng nhớ trước anh linh các anh hùng liệt sĩ.
Tiếp đến, đoàn đã kính cẩn đặt vòng hoa tại khu di tích lịch sử quốc gia Thanh niên Xung Phong.
Đại đội 915, đội 91, Bắc Thái, phường Gia Sàng, thành phố Thái Nguyên.
Một trong những điểm nhấn đáng chú ý của dự thảo luật đầu tư công sửa đổi vừa được Quốc hội thông qua.
Đó là phân cấp, phân quyền chủ trương đầu tư công cho địa phương. Đây được coi là biện pháp tháo gỡ khó khăn.
Cho chính quyền các cấp, giảm bớt quy trình, thủ tục hành chính và hạn chế lãng phí ngân sách.
Theo luật đầu tư công năm 2014, tất cả các dự án nhóm A đều phải qua quy trình thẩm định nguồn vốn.
Phân bổ vốn trình Thủ tướng phê duyệt. Báo cáo của kiểm toán cho thấy kế hoạch đặt ra một đằng.
Nhưng bố trí vốn không đáp ứng được, quá trình phân bổ vốn phải điều chỉnh nhiều lần.
Phân bổ vốn lắt nhắt trong năm, gần hết niên độ mới phân bổ vốn.
Khiến cho các bộ ngành địa phương không kịp làm thủ tục về đầu tư công.
Bởi vì mỗi một cái thủ tục đầu tư công như thế là báo cáo với các phóng viên là các đồng chí là cũng.
Phải mất nhanh cũng phải 3 tháng, không đến 6 tháng. Đấy. Nên cái điều đó là cái điều mà bất khả thi đối với.
Các đơn vị. Đây cũng là một nguyên nhân mà các bộ ngành, các địa phương và các chủ đầu tư thực.
Hiện vấn đề giải ngân về đầu tư công là có khó khăn.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư vừa trình báo cáo tổng hợp lên Chính phủ, trong đó nêu rõ năm 2018 có
Dự án chậm tiến độ, gần 800 dự án phải điều chỉnh vốn đầu tư. Luật đầu tư công sửa đổi vừa.
Được Quốc hội thông qua, được đánh giá là sẽ giải quyết tình trạng trì trệ của các dự án. Theo đó.
Luật mới sẽ phân cấp cho chính quyền địa phương quyết định chủ trương đầu tư.
Đối với các cấp chính quyền của cấp tỉnh thì là căn cứ vào cái nguồn vốn bổ sung có mục tiêu.
Cả gói đấy của ngân sách trung ương cho ngân sách địa phương thì Hội đồng nhân dân là sẽ được.
Quyết định các dự án từ nhóm A, nhóm B, nhóm C mà không cần phải xin ý kiến về thẩm định vốn đối với.
Từng dự án. Luật đầu tư công sửa đổi sẽ rút gọn quy trình thẩm định phê duyệt, giảm thủ tục triển.
Khai dự án gây lãng phí ngân sách, công khai minh bạch về nguyên tắc tiêu chí lựa chọn dự án vào.
Danh mục kế hoạch đầu tư công trung hạn hàng năm, chương trình thực hiện, kế hoạch tổng mức vốn.
Tư trên địa bàn, thời gian triển khai tổng thể, v.v. Công khai minh bạch quy trình trong từng khâu.
Góp phần đảm bảo sự giám sát của các cơ quan thanh kiểm tra trong quá trình đầu tư công.
Trên cơ sở cái việc mà phân cấp như vậy thì nó rõ cái trách nhiệm của chính quyền địa phương.
Cũng như là của các bộ ngành gắn với cái nguồn lực ngân sách của các cấp ngân sách của địa phương.
Cũng như là cái nguồn lực ngân sách trung ương bố trí.
Cho các cái bộ ngành.
Như vậy, với việc phân cấp phân quyền sẽ nêu cao tính tự chủ, gắn trách nhiệm cho các cấp chính quyền địa phương.
Đối với nguồn ngân sách được phân bổ, trong trường hợp chính quyền các cấp không thực hiện hiệu quả.
Nguồn vốn đầu tư, tùy theo mức độ sẽ xử phạt vi phạm hành chính, kỷ luật công chức.
Mức độ tăng nặng xử lý theo luật hình sự.
Thời gian gần đây có nhiều vụ việc gây xôn xao dư luận liên quan tới vấn đề nhãn mác.
Và xuất xứ hàng hóa của các thương hiệu Việt Nam.
Để giải quyết những vấn đề này, chiều nay, Tổng cục Hải quan đã họp báo chuyên đề.
Về công tác đấu tranh chống gian lận xuất xứ hàng hóa.
Qua công tác kiểm tra giám sát quản lý khi làm thủ tục hải quan đối với hàng hóa xuất nhập khẩu.
Và kiểm tra sau thông quan, thanh tra của cơ quan hải quan đã phát hiện các phương thức.
Thủ đoạn gian lận, giả mạo xuất xứ, ghi nhãn hàng hóa. Cụ thể hàng hóa được sản xuất.
Tại nước ngoài khi nhập khẩu về Việt Nam đã ghi dòng chữ Made in Việt Nam.
Sản xuất tại Việt Nam, xuất xứ tại Việt Nam hoặc trên sản phẩm, bao bì sản phẩm.
Phiếu bảo hành thể hiện bằng tiếng Việt các thông tin về nhãn hiệu, địa chỉ trụ sở doanh nghiệp.
Trang web, trung tâm bảo hành tại Việt Nam để tiêu thụ nội địa hoặc xuất khẩu.
Tổng cục Hải quan đã chủ động triển khai thực hiện đề án tăng cường quản lý nhà nước.
về chống lẩn tránh biện pháp phòng vệ thương mại và gian lận xuất xứ.
Xây dựng, ban hành và chỉ đạo thực hiện quy trình kiểm tra, giám sát, kiểm soát hàng hóa.
Có nguy cơ gian lận, giả mạo xuất xứ, ghi nhãn hàng hóa chuyển tải bất hợp pháp.
Trong đó có quy định cụ thể về trách nhiệm, sự phối hợp của các đơn vị nghiệp vụ.
Trực thuộc Tổng cục trong việc thu thập, phân tích thông tin, xác định mặt hàng, doanh nghiệp.
Có rủi ro cao, nghi vấn gian lận, giả mạo xuất xứ, truyền tải bất hợp pháp.
Để áp dụng các biện pháp kiểm soát phù hợp, tiếp tục đẩy mạnh thu thập thông tin.
Kiểm tra đối với các lô hàng có dấu hiệu nghi vấn giả mạo, đối với một số mặt hàng trọng điểm.
Có kim ngạch xuất nhập khẩu lớn, đẩy mạnh công tác tuyên truyền tới người dân, doanh nghiệp.
Về hành vi thủ đoạn tác hại, hậu quả của gian lận thương mại đối với sản xuất trong nước.
Cũng như hoạt động xuất khẩu.
Tiếp theo chương trình, Hà Nội chuyển 100 cây hoa sữa Hồ Tây lên bãi rác Nam Sơn.
Hòa Bình bắt quả tang vụ vận chuyển trái phép 100 bánh heroin.
Thưa quý vị, hiện nay đang bước vào mùa mưa bão nên tình hình sạt lở tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Ngày càng phức tạp, đe dọa 9.000 hộ dân sinh sống tại đây.
Chỉ tính trong tháng 7 đã ghi nhận hai vụ sạt lở bờ sông gây thiệt hại hàng tỷ đồng.
Trước tình hình trên, ngày 19 tháng 7, lãnh đạo tỉnh An Giang đã đến khảo sát điểm sạt lở nghiêm trọng.
Xảy ra tại ấp An Thị, xã An Thạnh Trung để chủ động đưa ra phương án phòng chống sạt lở.
Trước đó, ấp An Thị nằm bên vàm cái hố đã xảy ra sạt lở với chiều dài 150 mét.
Chiều sâu 30 mét đã đe dọa nghiêm trọng đến 27 căn nhà với 79 nhân khẩu.
Đến ngày 17 tháng 7, tại ấp An Thị lại xảy ra hiện tượng sụt lún, sạt lở đất với chiều dài 10 mét.
Ảnh hưởng đến hai căn nhà.
Theo cảnh báo, khu vực này có trên 60 căn nhà nằm trong nguy cơ sạt lở cao.
Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang đã chỉ đạo người dân tiến hành di rời khẩn cấp tài sản.
Khỏi khu vực sạt lở đến nơi an toàn.
Vừa qua, Bệnh viện Phổi Trung ương đã tiếp nhận và điều trị một bệnh nhân người Lào.
mắc bệnh lý phức tạp bởi di chứng bệnh lao.
Quỹ hỗ trợ người bệnh chiến thắng bệnh lao đã quyết định hỗ trợ toàn bộ chi phí điều trị.
Cho bệnh nhân này vì hoàn cảnh của bệnh nhân còn gặp nhiều khó khăn.
Bệnh nhân Siêng Bun Thăn, 59 tuổi, người Lào, mắc bệnh lao màng phổi.
Theo chia sẻ của bệnh nhân, sau một thời gian dài đi khám và điều trị ở nhiều nơi.
Mà bệnh tình không thuyên giảm. Được người thân giới thiệu nên bệnh nhân đã sang Việt Nam để điều trị. Viện đã làm rất là tốt, tức là đã mổ một kỹ thuật, một cái cuộc mổ rất là khó khăn, một cái di chứng ổ cặn do lao từ cách đây phải 5-7 năm rồi. Luôn luôn cái ổ cặn này nó đe dọa người bệnh và đến bây giờ chỉ định mổ.
Sau ca phẫu thuật, sức khỏe của bệnh nhân Siêng Bun Thăn đã hồi phục và chuyển biến tốt.
Bên cạnh sự chăm sóc tận tình của các y bác sĩ, một trong những nguồn động viên tinh thần rất lớn.
Để bệnh nhân yên tâm điều trị chính là sự hỗ trợ từ Quỹ hỗ trợ người bệnh chiến thắng bệnh lao PASTP.
Đây cũng là trường hợp bệnh nhân người nước ngoài đầu tiên nhận được sự hỗ trợ từ quỹ PassTP.
Lúc đầu chúng tôi thành lập quỹ thì cũng là để dành cho những bệnh nhân người Việt Nam.
Thôi. Thế nhưng mà vừa rồi thì có một bệnh nhân đầu tiên người nước ngoài cũng vào những hoàn cảnh khó khăn và bị bệnh lao.
Đây là lao phổi và lao màng phổi cần phải chữa trị cũng như là phẫu thuật.
Và chúng tôi cũng đối chiếu lại xem là cái điều lệ quy chế của quỹ cũng cho phép có thể hỗ trợ.
Vì vậy mà quỹ đã vừa mới hỗ trợ cho một trường hợp đó.
Tôi nghĩ là đấy là một cái ý nghĩa rất là tốt.
Vừa là tính chất để chiến thắng bệnh lao ở tại đất.
Việt Nam, đối với người dân Việt Nam, nhưng đồng thời cũng là những bạn bè quốc tế.
Theo báo cáo mới nhất của Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019, điểm trung bình chung các môn thi năm 2019 tăng so với năm hai nghìn mười tám.
Tuy nhiên năm nay, toàn tỉnh có hơn 8.750 thí sinh thi trung học phổ thông.
Trong đó có hơn 1.180 thí sinh bị trượt.
Hòa Bình cũng là địa phương có điểm trung bình 4,71 điểm, thấp thứ ba toàn quốc.
Cụ thể, môn toán, Hòa Bình có điểm trung bình thấp thứ ba toàn quốc với mức 4,14 điểm và không có điểm 10 nào.
Môn ngữ văn, tỉnh có mức điểm trung bình thấp thứ tư trên cả nước với 4,64 điểm, không có điểm 10 và chỉ có một bài thi đạt điểm 9.
Đặc biệt có tới 54 điểm liệt.
Môn tiếng Anh vẫn nằm trong top 3 những tỉnh có điểm trung bình thấp nhất trên cả nước.
Mức điểm trung bình mà tỉnh đạt được là 3,25 điểm.
Ba môn hóa học, vật lý, sinh học cũng là những môn Hòa Bình có điểm trung bình thấp so với cả nước.
Theo lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh, để khắc phục những sai sót trong kỳ thi Trung học phổ thông năm 2000.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019, Hòa Bình đã tổ chức nghiêm túc.
Sở Giáo dục và Đào tạo và các đơn vị trường học đã chuẩn bị chú đáo các điều kiện cơ sở vật chất.
Kinh phí, nhân sự, phục vụ tổ chức kỳ thi theo đúng quy chế và hướng dẫn thi.
Thưa quý vị, 100 trên tổng số khoảng 108 cây hoa sữa nằm ven Hồ Tây tại đường Trích Sài.
Phường Bưởi, quận Tây Hồ, Hà Nội hiện đang trong quá trình cưa cành đào gốc để chuẩn bị chuyển tới trồng.
Tại bãi rác Nam Sơn, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Lý do di chuyển các cây hoa sữa này là bởi khi vào mùa hoa sữa.
Mùi hương quá nồng nặc đã gây ảnh hưởng tới người dân xung quanh khu vực này.
Nguyên nhân của việc chuyển số lượng cây hoa sữa này là.
Mật độ cây trồng quá cao dẫn đến mùi hoa tỏa đậm đặc.
Khi hoa rụng xuống gây bụi, dị ứng, mẩn ngứa khi tiếp xúc với da, làm ảnh hưởng tới cuộc sống của người dân.
Bên cạnh đó, phần rễ của cây phát triển làm mỏng vỉa hè nên đã có kiến nghị di rời.
Thông tin từ đơn vị quản lý bãi rác Nam Sơn cho biết, trước khi di rời 100 cây hoa sữa.
Quận Tây Hồ đã khảo sát vị trí trồng cây phù hợp. Cây hoa sữa được trồng trước cổng vào của bãi rác.
Vừa tạo cảnh quan, vừa làm hàng rào xanh cách ly bãi rác với các khu vực bên ngoài.
Việc vận chuyển cây dự kiến sẽ diễn ra trong 30 ngày.
Hôm nay, Chi cục Chăn nuôi Thú y tỉnh Đồng Nai công bố kết quả xét nghiệm mẫu phẩm.
Tại một trại nuôi lợn ở phường Bào Sen, thành phố Long Khánh, dương tính với virus dịch tả lợn châu Phi.
Như vậy đây là đơn vị cấp huyện cuối cùng của tỉnh Đồng Nai.
Nơi được coi là thủ phủ chăn nuôi lợn của cả nước, đã ghi nhận dịch tả lợn châu Phi.
Theo đó, từ khi xuất hiện dịch tả lợn châu Phi tại tỉnh Đồng Nai đến nay.
Tỉnh Đồng Nai đã xuất hiện dịch ở 81 xã và mới có 4 xã công bố hết dịch.
Tuy nhiên, tại xã Đồi 61, huyện Trảng Bom, sau khi công bố hết dịch thì dịch lại tái phát.
Theo thống kê của địa phương, đến thời điểm này, tỉnh Đồng Nai đã tiêu hủy khoảng 108.000 con lợn nhiễm dịch tả lợn châu Phi.
Thời tiết nắng nóng tạo điều kiện thuận lợi để virus dịch tả lợn châu Phi phát tán lây lan.
Do đó, các ngành chức năng đang dồn lực để triển khai hàng loạt các giải pháp như tiêu độc khử trùng.
Phát hiện sớm nguồn bệnh để xử lý kịp thời, khoanh vùng và dập dịch.
Cùng với Việt Nam, công dân các nước Đông Nam Á nhập cảnh vào Đài Loan theo diện visa tiên tiến.
Cần phải đáp ứng thêm các điều kiện mới để được miễn visa.
Chính sách này sẽ bắt đầu có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8 tới đây.
Visa tiên tiến là visa của khách đã đến một số nước phát triển đã được xét duyệt, còn hoặc không còn thời hạn sử dụng.
Chính sách này được Đài Loan áp dụng từ nhiều năm nay nhằm tăng sức hút du khách đến du lịch khám phá và đã đạt được hiệu quả nhất định.
Tuy nhiên, Đài Loan đang muốn siết lại chính sách này cho dạng du lịch cá nhân từ tháng 8 năm nay.
Từ ngày 1 tháng 8, công dân các nước thuộc khu vực Đông Nam Á bao gồm Việt Nam, Indonesia, Lào, Campuchia, Myanmar và Ấn Độ.
Nếu có visa còn hạn hoặc hết hạn trong vòng 10 năm của các nước và các vùng lãnh thổ.
Như Mỹ, Canada, Anh, EU hoặc visa Schengen, Hàn Quốc, Đài Loan, bao gồm cả thẻ cư trú dài hạn.
Sẽ được xem xét miễn visa nhập cảnh vào Đài Loan trong thời gian 14 ngày.
Hôm nay, Công an tỉnh Hòa Bình phối hợp với Cục Điều tra Tội phạm về Ma túy Bộ Công an C04.
Và Phòng phòng chống tội phạm ma túy và Cục Nghiệp vụ và Pháp luật Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Vừa bắt quả tang 4 đối tượng vận chuyển trái phép 100 bánh heroin.
Đối tượng gồm Vũ Đình Kiên sinh năm 1994.
Trần Mạng Trung sinh năm 1989, cùng chú tại Kim Môn, tỉnh Hải Dương.
Và Trần Đức Thành sinh năm 1989, Lý A Xúa sinh năm 1992, cùng trú tại huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Tại thời điểm bắt quả tang, đối tượng Kiên và Trung đang lái xe ô tô màu trắng.
Nhãn hiệu Tucson CRDI mang biển kiểm soát 34A24766, bên trong cốp xe có cất giấu số ma túy trên.
Hai đối tượng Thành và Súa đi xe ô tô phía trước có nhiệm vụ hoa tiêu cảnh giới.
Nhưng khi chạy đến địa phận huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình.
Thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được điều tra xác minh và tiếp tục bắt các đối tượng khác có liên quan.
Theo thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, trong 3 ngày đầu tiên.
Thực hiện tổng kiểm tra đối với ô tô chở khách, ô tô vận tải container và mô tô.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc đã tổng kiểm tra gần 62.000 phương tiện.
Phát hiện và lập biên bản hơn 22.000 phương tiện vi phạm.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã ra quyết định tước quyền.
Sử dụng giấy phép lái xe 1.544 trường hợp, tạm giữ 3.348 phương tiện, phạt tiền trên 10 tỷ đồng.
Các lỗi vi phạm chủ yếu như vi phạm các quy định về đội mũ bảo hiểm hơn 8.100 trường hợp.
Không có hoặc không mang theo giấy chứng nhận bảo hiểm trách nhiệm dân sự của chủ xe cơ giới.
Còn hiệu lực gần 3.400 trường hợp, không có giấy phép lái xe.
Giấy phép lái xe không do thẩm quyền cấp hơn 2.100 trường hợp.
Ngoài ra, trong 3 ngày đầu thực hiện tổng kiểm tra đối với xe ô tô chở khách.
Ô tô vận tải container và xe mô tô, lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc đã phát hiện.
863 trường hợp vi phạm nồng độ cồn và 17 trường hợp phát hiện dương tính với chất ma túy.
Thưa quý vị và các bạn, từ đầu hè 2019 tới nay, thủ đô Hà Nội hứng chịu nhiều đợt nắng nóng gay gắt kéo dài.
Nhiệt độ giao động từ 38 đến 40 độ C, có thời điểm trên 40 độ C.
Điều này dẫn đến nhu cầu sử dụng các thiết bị làm mát như là điều hòa, tủ lạnh, quạt điện.
Của người dân thủ đô cũng tăng cao đột biến.
Và lượng điện tiêu thụ trên địa bàn thủ đô cũng tăng theo.
Công tác ứng trực bảo đảm điện cho thủ đô cũng đã được EVN Hà Nội tập trung thực hiện.
Khi nắng nóng tăng cao đã kéo theo nhu cầu sử dụng phụ tải thiết bị điện làm mát tăng cao.
Dẫn tới sản lượng điện của người dân và các hộ kinh doanh trên thủ đô tăng cao.
Như tại khách sạn này, trong 6 tháng vừa qua, sản lượng điện tiêu thụ đã tăng từ.

Ngay trong những ngày đầu tháng 7 năm 2019, thời tiết ở Hà Nội tiếp tục nắng nóng gay gắt.
Lượng điện tiêu thụ toàn thành phố đều duy trì ở mức rất cao trên 70 triệu kwh một ngày.
Sự tiếp diễn của nắng nóng sẽ tiềm ẩn nhiều nguy cơ trong cung ứng điện của thành phố Hà Nội.
Do vậy, Tổng công ty Điện lực thành phố cũng đã tăng cường công tác chỉ đạo ứng trực.
Tổng công ty chúng tôi cũng đã có chỉ đạo tới tất cả các đơn vị trực thuộc.
Về việc là tăng cường lực lượng ứng trực, kiểm tra rà soát hành lang lưới điện.
Đồng thời chuẩn bị đầy đủ các vật tư thiết bị dự phòng cũng như phương tiện.
Để sẵn sàng xử lý tất cả bất thường xảy ra.
Dự kiến nắng nóng sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp.
Vì vậy, để tránh tình trạng điện tiêu thụ tăng cao dẫn đến hóa đơn tiền điện tăng cao đột biến.
Sau mỗi đợt nắng nóng gay gắt, EVN Hà Nội khuyến nghị khách hàng sử dụng điện tiết kiệm hiệu quả.
Tắt bớt các thiết bị điện không cần thiết, hạn chế sử dụng các thiết bị tiêu thụ nhiều điện trong giờ cao điểm.
Đồng thời đề phòng nguy cơ cháy nổ lưới điện, trạm điện và khu dân cư.
Không vi phạm khoảng cách an toàn đến đường dây thiết bị lưới điện.
Dẫn đến nguy cơ mất an toàn cho bản thân và cộng đồng.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ áp đặt trừng phạt các công ty có liên quan tới Iran.
ASEAN nhất trí công nhận lẫn nhau về các sản phẩm ô tô.
Cùng với việc bắn rơi một máy bay không người lái của Iran trên eo biển Hormuz.
Mỹ đang tiếp tục siết chặt trừng phạt nhằm vào chương trình hạt nhân của Tehran.
Bộ Tài chính Mỹ công bố một loạt các công ty tại Iran, Bỉ và Trung Quốc bị đưa vào danh sách đen.
Với cáo buộc các công ty này đóng vai trò đầu mối trong chương trình làm giàu urani của Tehran.
Trong một tuyên bố, Bộ Tài chính Mỹ cho biết đã chặn đứng một mạng lưới thu mua hạt nhân của Iran.
Sử dụng các công ty bình phong đặt tại Trung Quốc và Bỉ. Iran không thể chứng minh được mục đích.
Hợp pháp mua và dự trữ các sản phẩm để phân cách trong các hoạt động sản xuất hạt nhân.
Lệnh trừng phạt mới được Washington công bố chỉ 10 ngày sau khi cơ quan năng lượng.
Nguyên tử Iran khẳng định đã khôi phục lại hoạt động làm giàu urani lên mức vượt khung.
Thỏa thuận hồi năm 2015 với các cường quốc. Trong khi đó, phía Iran vẫn tiếp tục bác bỏ tuyên bố.
Mỹ đã bắn hạ một máy bay không người lái của nước này. Còn Thứ trưởng Ngoại giao Iran cho rằng Mỹ.
Đã bắn hạ 9 chiếc máy bay không người lái của Mỹ. Việc đối thoại với Nga cũng như sự tham gia mang.
Tính xây dựng của Moscow là rất cần thiết để giải quyết các vấn đề quốc tế. Đây là tuyên bố.
Được Ngoại trưởng Đức đưa ra trong cuộc gặp với người đồng cấp Nga Sergei Lavrov.
Bên lề diễn đàn Saint Petersburg 2019 đang diễn ra tại thành phố Bonn của Đức.
Tại cuộc gặp, hai ngoại trưởng đã thảo luận về quan hệ song phương cũng như hàng loạt vấn đề.
Hai bên cùng quan tâm, trong đó có việc cứu vãn thỏa thuận hạt nhân với Iran, tương lai của việc.
Kiểm soát vũ khí và tình hình miền đông Ukraine. Theo ông Heiko Maas, Đức và Nga cần hợp tác để.
Tìm kiếm giải pháp đối với vấn đề miền đông Ukraine. Ông cũng khẳng định hầu như không có.
Bất cứ vấn đề mang tính cấp bách nào mà thế giới đang phải đối mặt có thể được giải quyết mà không.
Có sự tham dự của Nga. Theo ông Maas, hòa bình lâu dài ở châu Âu chỉ có thể đạt được nếu Berlin và
Moscow hợp tác cùng nhau. Về phần mình, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov lên tiếng hối thúc.
Cộng đồng quốc tế nỗ lực tìm sự cân bằng lợi ích trong các vấn đề toàn cầu.
Tại hội nghị quan chức cấp cao kinh tế Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN lần thứ ba vừa.
Kết thúc ở Bangkok, Thái Lan, đại diện các nước thành viên đã nhất trí đề xuất hai văn kiện quan.
Trọng là thỏa thuận công nhận lẫn nhau đối với xe hơi và phụ tùng và thỏa thuận nâng cấp nghị định.
Thư về cơ chế giải quyết tranh chấp tại Hội nghị Bộ trưởng Kinh tế ASEAN vào tháng 9 tới đây.
Bộ Thương mại Thái Lan cho biết hai văn kiện thỏa thuận công nhận lẫn nhau đối với xe hơi và phụ.
Tùng và thỏa thuận nâng cấp nghị định thư về cơ chế giải quyết tranh chấp dự kiến sẽ được ký tại.
Hội nghị Bộ trưởng Kinh tế ASEAN diễn ra ở Bangkok vào tháng 9 tới. Trước đó, các nước ASEAN đã thông qua.
Thỏa thuận công nhận lẫn nhau đối với các sản phẩm ô tô trong 10 quốc gia thành viên sau 7 năm đàm phán.
Thỏa thuận khi có hiệu lực sẽ giúp giảm các chi phí sản xuất, đồng thời tạo thuận lợi cho việc.
Xuất nhập khẩu các sản phẩm ô tô giữa các thành viên. Văn kiện thứ hai là nâng cấp nghị định thư.
Về cơ chế giải quyết tranh chấp, theo đó cập nhật cơ chế giải quyết tranh chấp của ASEAN phù hợp.
Với những nguyên tắc của WTO. Khi nhóm các nền kinh tế phát triển hàng đầu thế giới G7 đã thống.
Về những tiêu chuẩn giám sát cao nhất với dự án phát hành đồng tiền số Libra của Facebook.
Nhật Bản cũng đã khẳng định việc thúc đẩy các chương trình thảo luận về cách thức và quy chế.
Quản lý dự án này. Thống đốc Ngân hàng Trung ương Nhật Bản Haruhiko Kuroda đề cập tới những tác động.
Lớn của dự án phát hành tiền kỹ thuật số Libra của Facebook tới kinh tế và tài chính toàn cầu.
Khi Facebook là một nền tảng xã hội rất phổ biến. Thống đốc Kuroda cho rằng cùng với các biện pháp.
Ổn định tài chính, các vấn đề chống độc quyền và quyền riêng tư.
Cũng nên được đưa vào các điều khoản giám sát và ông cũng đề xuất bộ máy giám sát có sự tham.
Gia của những cơ quan liên quan như Ủy ban Bình đẳng Thương mại Nhật Bản. Bên cạnh đó.
Các quan chức cấp cao Nhật Bản cũng đề xuất nhóm làm việc nên mời thêm sự tham gia của các cơ.
Quan chức năng khác, vì kế hoạch phát hành tiền số của Facebook có thể gây ra những thách thức nghiêm.
Trọng. Boeing, tập đoàn chế tạo máy bay lớn nhất thế giới của Mỹ, có thể sẽ phải chịu thiệt hại.
Lên đến 4,9 tỷ đô la Mỹ sau thuế trong quý 2 vừa qua bởi dòng máy bay 737 MAX.
Của hãng này vẫn đang bị cấm bay và chưa có thời hạn cụ thể cho việc khai thác trở lại.
Theo Boeing, khoản thiệt hại sẽ khiến hãng chế tạo máy bay lớn nhất thế giới giảm 5,6 tỷ đô la.
Doanh thu và lợi nhuận trước thuế trong quý 2. Khoản phí này xuất phát từ việc cân nhắc những.
Nhượng bộ với khách hàng và tác động của tỷ lệ sản xuất thấp. Dự kiến Boeing sẽ công bố báo.
Cáo tài chính mới nhất vào ngày 24 tháng 7 tới. Hiện Boeing đang phải đối mặt với một trong những
Cuộc khủng hoảng lớn nhất lịch sử khi dòng máy bay bán chạy nhất 737 MAX bị cấm bay.
Giữa tháng 3 vừa qua, sau hai vụ tai nạn ở Ethiopia và Indonesia khiến gần 350 người thiệt mạng.
Hiện vẫn chưa có thời gian biểu chính xác để đưa máy bay 737 MAX hoạt động trở lại.
Trong một động thái mới nhất nhằm phục dựng nhà thờ Đức Bà ở Paris, giới chức thủ đô Pháp đã yêu.
Cầu tiến hành dọn dẹp các ngôi trường gần khu vực nhà thờ, nơi đã phải hứng chịu hỏa hoạn nghiêm.
Trọng hồi tháng 4 vừa qua, khiến cho một phần mái của nhà thờ bị thiêu cháy hoàn toàn.
Quyết định được đưa ra sau khi một bản báo cáo điều tra cho thấy nồng độ chì tại rất nhiều trường.
Học gần công trình kiến trúc nổi tiếng này cao hơn ngưỡng an toàn. Việc dọn dẹp sẽ được tiến hành.
Kỹ lưỡng tại khoảng 10 ngôi trường gần nhà thờ nhằm bảo đảm giảm thiểu tối đa nguy cơ. Trước đó vào.
Tháng 6, quan ngại về vấn đề sức khỏe của người dân do hậu quả của vụ hỏa hoạn nhà thờ Đức Bà.
Giới chức y tế thành phố đã kêu gọi các gia đình có trẻ nhỏ dưới 7 tuổi và phụ nữ mang thai sống.
Tại những khu vực cạnh công trình kiến trúc nổi tiếng này tiến hành xét nghiệm máu để kiểm tra nồng độ chì.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của.
Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.